Qua, các phần tử xấu theo tổ chức Ân điển Cứu Rỗi hoạt động trái phép tại Việt Nam đã đẩy mạnh tuyên truyền, lôi kéo bà con nhân dân tham gia với những luận điệu cực đoan, cổ vũ cho lối sống phóng đãng, buông thả, dễ dàng vượt qua giới hạn về luân thường đạo lý, không sợ bị pháp luật trừng phạt. Hoạt động dưới hình thức biến tướng của tôn giáo có nhiều diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ mất ổn định về an ninh trật tự tại địa phương.
Hành trình lật tẩy những luận điệu sai trái, thức tỉnh người dân tại xã Phú Đô, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên khỏi những ảo vọng vô căn cứ, trở về cuộc sống bình yên vốn có là minh chứng rõ ràng nhất cho những nỗ lực của chính quyền địa phương cũng như lực lượng công an nhân dân nơi đây.
Tại xã Phú Đô, một trong những xã xa nhất của huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên. Bên trong những nếp nhà bình yên nép dưới tán cây rừng.
Có rất nhiều đồng bào dân tộc Mông từng tin theo tổ chức bất hợp pháp Ân Điển Cứu Rỗi.
Trong không gian sống đặc trưng của người Mông, với không khí yên ả, thanh bình, những kiếp người từng lạc lối, u mê đã tìm lại được ánh sáng.
Họ đã thực sự thức tỉnh sau những ngày tháng dài đằng đẵng tin theo những luận điệu nhảm nhí.
Tà đạo ân điển cứu.

Đã trở thành gánh nợ cho bao gia đình đồng bào Mông, cho cộng đồng các dân tộc các tỉnh miền núi phía Bắc.
Nhiều bà con bỏ bê đồng ruộng, không chịu làm ăn, dẫn đến cuộc sống càng thêm khó khăn, thiếu thốn.
Khi thâm nhập vào địa bàn tỉnh Thái Nguyên thì tổ chức này thường len lỏi vào những vùng sâu vùng xa.
Những nơi đồng bào mà kinh tế còn rất nhiều khó khăn, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số.
Rồi thì xâm nhập cả.
Vào những cái hội thánh, những điểm nhóm Tin lành chính thống đã được nhà nước công nhận.
Như tại địa bàn xóm Na Sàng, xã Phú Đô, huyện Phú Lương.
Mà khi phát hiện ra những sự việc trên.
Thì lực lượng công an đã tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Các ban ngành đoàn thể đã tiến hành tuyên truyền vận động.
Làm rõ cái bản chất sai trái của những tổ chức này.
Tổ chức Ân Điển Cứu.
Rỗi còn có tên gọi khác là Ân điển đời đời hoặc Sự cứu rỗi đời đời, Hội truyền giáo Tin lành.
Do Park Ok-so sinh năm 1944 tại Hàn Quốc, trước đây theo hệ phái Tin lành Trưởng lão, lập ra năm 1900.
Tổ chức này được coi là một dạng hệ phái đạo Tin lành, nhưng giáo lý có nhiều sai lệch so với Kinh Thánh.
Những người tin theo ân điển cứu rỗi cho rằng Chúa Giêsu đã bị đóng đinh lên cây thập tự giá để chịu tội thay loài người.
Do đó, khi loài người có những việc làm sai trái, đã có Chúa chịu tội, đồng thời tôn sùng ông Park Okso là hiện thân của Chúa Giêsu.
Tín đồ theo ân điển cứu rỗi, mặc nhiên được Chúa cứu rỗi, không còn tội khi vi phạm.
Tổ chức này du nhập vào nước ta từ năm 2000.
Những người tin theo tổ chức bất hợp pháp này chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu vùng xa.
Vùng có điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn, trình độ dân trí thấp.
Những người tin theo hoạt động của tổ chức này thuộc nhiều lứa tuổi, trình độ khác nhau.
Nhưng chủ yếu là thanh thiếu niên, phụ nữ, người già.
Do trình độ dân trí thấp, họ bị số đối tượng cầm đầu lợi dụng, lừa mị, lôi kéo tham gia.
Với mục đích cổ súy cho lối sống phóng đãng, tự do, sống trong tội lỗi mà không cần phải ăn năn, không cảm thấy day dứt, hối hận.
Điều này đi ngược lại với các hệ phái chính thống Tin lành đã được công nhận về mặt tổ chức và cấp đăng ký hoạt động tôn giáo ở nước ta.
Gây cản trở trong việc thực hiện chính sách phát triển kinh tế xã hội trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Cũng như tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Xác định tổ chức Ân Điển Cứu Rỗi có giáo lý cực đoan, cổ súy cho những hành vi vi phạm pháp luật không được nhà nước ta công nhận.
Và không được hoạt động trên lãnh thổ Việt Nam.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã huy động lực lượng công an xã kết hợp với chính quyền địa phương cùng vào cuộc.
Để vận động, hỗ trợ đồng bào dân tộc Mông sinh sống trên địa bàn không tin và nghe theo các đối tượng xấu, đấu tranh ngăn chặn tà đạo này lan rộng.
Là các đối tượng tuyên truyền tà đạo.
Thường hoạt động lén lút bí mật.
Chúng thường tạo ra những lý do ngụy trang để xâm nhập vào địa bàn như đến giúp người nhà gặt lúa này, giúp người nhà làm nhà, sửa nhà.
Và chúng thường tổ chức vào những cái giờ, ví dụ như giờ tranh thủ giờ ăn trưa này và đêm khuya để tuyên truyền và bố trí người canh gác.
Khi phát hiện sự có mặt của lực lượng công an, chúng lập tức giải tán và coi như đang tổ chức vui chơi ăn uống một cách bình thường.
Mặt khác, chúng triệt để lợi dụng công nghệ thông tin vào việc tuyên truyền.
tuyên truyền tà đạo trái pháp luật
Chúng tạo ra các nhóm Zalo để tuyên truyền.
Trong quá trình đấu tranh, chúng tôi đã phải kiên trì áp dụng mọi biện pháp để nắm tình hình.
Và tuyên truyền vận động, răn đe giáo dục đối với số tín đồ bị ảnh hưởng tà đạo.
Nhằm giúp cho bà con không tin, không nghe theo tà đạo.
Chúng tôi đã thường xuyên xuống địa bàn thực hiện bốn cùng với nhân dân như cùng ăn, cùng ở, cùng ngủ, cùng nói tiếng dân tộc.
Để tuyên truyền nhằm xóa bỏ tà đạo.
Ngồi trong ngôi nhà khang trang mới được tu sửa xong, anh Hoàng Văn Thanh, người dân xã Phú Đô không giấu được cảm xúc.
Sau khi rũ bỏ quá khứ ám ảnh về những ngày xưa cũ, khi gia đình còn theo tà đạo ân điển cứu rỗi.
Cuộc sống của anh Thanh đã trở nên tốt đẹp hơn rất nhiều.
Trước đây, anh Thanh từng là trưởng điểm nhóm Tin lành Na Sàng, tôn giáo chính thống được nhà nước công nhận.
Nhưng sau khi bị một người bà con tham gia tà đạo ân điển cứu rỗi tại tỉnh Tuyên Quang lôi.

Anh đã mất phương hướng và đi theo tà đạo này.
Thế nhưng nhờ sự tuyên truyền, động viên, chia sẻ tích cực của các đồng chí công an xã.
Anh đã nhận ra sai lầm của mình và quyết tâm từ bỏ tà đạo này.
Sau khi được công an xã cũng như người có uy tín trong xóm giải thích, tôi đã hiểu ra theo tà đạo đó là sai lầm.
Tà đạo ân điển cứu rỗi không khiến cho cuộc sống của gia đình tôi tốt hơn.
Mà nó làm ảnh hưởng đến cuộc sống, sinh hoạt của những người dân tộc Mông trên địa bàn.
Những luận điệu mà tà đạo này đưa ra là.
Không đúng, không thể sống trái với quy định của nhà nước, không thể gây ra tội lỗi mà không thấy hối hận.
Mình phải tin theo Đảng, Nhà nước, chăm chỉ phấn đấu làm ăn.
Kể từ khi từ bỏ, tôi thấy cuộc sống của gia đình tôi tốt đẹp hơn.
Gia đình tôi cũng được chính quyền xã hỗ trợ cây trồng, vật nuôi để cải thiện cuộc sống gia đình.
Giờ đây tôi còn muốn làm nhiều việc có ích cho xóm tôi.
Từ khi có người bà con và cụ thể là những đối tượng tin theo tổ chức Ân Điển Cứu Rỗi.
Cùng có quan hệ gia đình dòng tộc sang dụ dỗ, lôi kéo thì anh đã bị ảnh hưởng.
Từ đó anh đã sao nhãng cái việc sinh hoạt theo những tôn giáo chính thống.
Sao nhãng cái việc gia đình và ít tham gia các hoạt động của địa phương.
Khi phát hiện ra vấn đề này thì lực lượng công an cũng như chính quyền địa phương, xóm xã.
Rồi thì những đồng bào hiện nay đang sinh hoạt theo đạo Tin Lành.
Cũng đã đến.
Để động viên, tìm hiểu về tâm tư nguyện vọng và tác động dần dần.
Từ đó anh đã nhận thức ra cái sai trái khi mình tin theo những cái tà giáo.
Những đạo lạ mà chưa được nhà nước công nhận, gây nên ảnh hưởng đến bản thân và gia đình.
Và từ đó anh đã tự nguyện ký cam kết từ bỏ.
Cho đến bây giờ thì anh đã tập trung chăm lo lao động sản xuất.
Và sinh hoạt thuần túy tôn giáo tại địa phương.
Với chương trình chính sách hỗ trợ cho bà con dân tộc thiểu số của nhà nước.
Gia đình anh Thanh được cấp cả giống cây trồng, vật nuôi để phát triển kinh tế gia đình.
Hôm nay, với sự chung tay giúp đỡ của lực lượng công an địa phương.
Khoảng đất rộng trên nương ngô của anh nhanh chóng được vun sới với niềm vui.
Và sự tin tưởng vào những vụ mùa bội thu.
Để công tác đấu tranh với tà đạo được triển khai hiệu quả.
Công an xã Phú Đô cũng thường xuyên tổ chức gặp gỡ đối thoại với ông Hoàng Văn Nhính.
Người có uy tín, trưởng nhóm đạo trên địa bàn về hoạt động tôn giáo.
Để lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của các tín đồ chức sắc, chức nghiệp.
Từ đó, trên cơ sở quy định của pháp luật đã có biện pháp giải quyết dứt điểm.
Những tồn tại hạn chế theo nguyện vọng chính đáng của họ.
Ngoài đến nhà thì những cuộc gặp thường diễn ra trên nương chè.
Với những việc làm thiết thực như hỗ trợ giúp đỡ họ sản xuất.
Đã tạo nên sự tin tưởng gần gũi. Trước đây thì đồng bào dân tộc Mông cơ bản là theo cái đạo Tin Lành mà đã được Đảng và Nhà nước công nhận. Nhưng sau quá trình thời gian thì có các cái đạo lạ về tuyên truyền cho đồng bào. Nên là có một số hộ kiểu là cũng ít về hiểu biết.
Khi mà xóm đã phát hiện được cái tà đạo ân điển cứu rỗi này.
Về xâm nhập vào tại địa phương xóm đấy.
Thì cái quan tâm nhất của Đảng đó là cũng đã cử các đồng chí công an xã này.
Rồi là như bản thân tôi này, rồi là công an huyện này.
Trực tiếp đến các hộ gia đình để tuyên truyền, giải thích.
Cho để biết được là những cái tà đạo này là nó không chính thống.
Không có mang lại một cái mục đích gì đâu.
Đây nói chung là gọi là gây rối, gây sự mất đoàn kết đối với đồng bào ta thôi.
Chính vì vậy thì một số hộ gia đình người ta cũng tự nguyện hiểu ra là.
Cái tà đạo này là nó là trái phép, không được nhà nước ta công nhận.
Nên là cũng đã tự từ bỏ.
Hiện nay trên địa bàn xã Phú Đô có hai điểm nhóm Tin lành hoạt động.
Được công nhận với tư cách pháp nhân.
Đó là hai điểm nhóm Tin lành Na Sàng và Phú Thọ.
Thuộc hệ phái Tin lành miền Nam Việt Bắc. Tổng số thì có 26 hộ và 101 nhân khẩu theo đạo Tin lành.
Trong đó có 3 hộ và 6 nhân khẩu bị ảnh hưởng bởi tin và theo tà đạo Ân Điển Cứu Rỗi.
Những hệ lụy mà tà đạo gây ra nếu không được phát hiện sớm và ngăn chặn kịp thời.
Sẽ có những tác động ảnh hưởng vô cùng nghiêm trọng đến tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Nhận thức được vấn đề như vậy nên công an xã đã kịp thời đấu tranh, ngăn chặn và đẩy lùi tà đạo ra khỏi địa bàn.
Hiện tại tất cả 3 hộ dân và 6 nhân khẩu nói trên đã được tuyên truyền vận động.
Và cam kết từ bỏ để quay về và sinh hoạt tôn giáo chính thống.
Song song với công tác đấu tranh ngăn chặn xử lý các hoạt động của tổ chức bất hợp pháp Ân Điển Cứu Rỗi.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền từ tỉnh đến cơ sở đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện hiệu quả các chính sách dân tộc tôn giáo.
Ưu tiên đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng, xóa đói giảm nghèo, các chính sách về văn hóa, giáo dục, y tế, an sinh xã hội.
Được triển khai đồng bộ tại vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn bị ảnh hưởng bởi tổ chức này.
Đây được xác định là lời giải để tìm lại bình yên cho những người Mông tại xã Phú Đô.
Việc tuyên truyền, thức tỉnh bà con người Mông tại huyện Phú Lương thoát khỏi u mê.
Đã được triển khai bằng nhiều hình thức, mọi lúc mọi nơi, đến từng hộ gia đình.
Hay cả khi lao động sản xuất trên nương.
Nhiều phong trào hoạt động tình nguyện dân vận cũng được tổ chức để giúp người dân có lại được những giá trị văn hóa cộng đồng.
Đối với xã Phú Đô thì là xã khu vực 1 thuộc vùng 2, vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Đối với các chính sách an sinh xã hội thì nhà nước cũng có rất nhiều chính sách hỗ trợ.
Đặc biệt là trên địa bàn xã hiện nay thì còn một xóm đặc biệt khó khăn.
Đấy là xóm Na Sàng và hai cái nhánh của cái xóm đặc biệt khó khăn trước.
Sau khi trước khi sáp nhập ấy.
Thì đối với những xóm này thì người dân được hỗ trợ về thẻ bảo hiểm y tế toàn dân này.
Hỗ trợ về học tập cho các em học sinh.
Còn đối với người dân tộc thiểu số trên địa bàn xã thì hiện nay thì nhà nước có cái chính sách hỗ trợ mua thẻ bảo hiểm y tế.
Đối với người đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn xã.
Tức là nhà nước sẽ hỗ trợ 70% cái mức mua.
Người dân chỉ phải đóng 30% đây.
Ngoài ra thì cũng những chính sách như là hỗ trợ về vốn vay để phát triển kinh tế.
Đối với các cái hộ là đồng bào dân tộc thiểu số.
Các cái chương trình mà hỗ trợ theo cái chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế khu vực miền núi giai đoạn 21-30.
Cũng có nhiều chính sách hỗ trợ.
Còn đối với các công trình dự án được đầu tư xây dựng đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số thì năm 2023 này.
Cũng được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, người dân cũng được thụ hưởng rất nhiều các công trình.
Những người dân ở xã Phú Đô, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt đầu nhìn thấy trách nhiệm của cộng đồng.
Trong việc xây dựng nông thôn mới, tạo nền tảng cho việc mang lại sự đổi thay cho cuộc sống của chính mình.
Sự quan tâm của Đảng và Nhà nước thì phải nói là tuyệt vời.
Cái mà Đảng, Nhà nước rất là quan tâm đó là cái đầu tiên là điện và đường và nhà văn hóa.
Đấy, nhà nước cũng đã làm cho đồng bào. Thứ nhất là tiện đi lại này, sinh hoạt này.
Thứ hai là có những cái của cải vật chất gì.
Thì nó tiện đường thì giá cả nó sẽ thuận lợi hơn.
Đấy là một trong những cái mà Đảng, Nhà nước rất là quan tâm.
Cái thứ hai là rất quan tâm đến vấn đề con em ở đồng bào.
Bởi vì đồng bào còn nghèo nên là khi mà học hết cấp 1, cấp 2.
Thì có thể em nào mà có nhu cầu hoặc là có cái khả năng tiếp tục đi học đại học.
Thì nhà nước là quan tâm vấn đề đấy.
Nên là đối với đồng bào thì cũng rất là yên tâm.
Nói chung là yên tâm sản xuất, yên tâm lao động.
Với nhiều giải pháp đồng bộ, đặc biệt là trong công tác nâng cao nhận thức cho bà con.
Những người dân từng tin theo tà đạo ân điển cứu rỗi.
Đã dần nhận ra bản chất sự lừa gạt, giả dối trong hoạt động của các đối tượng này.
Những số bà con bị ảnh hưởng đã tự nguyện từ bỏ, quay trở lại cuộc sống đời thường.
Lao động sản xuất và ổn định cuộc sống.
Trong thời gian tiếp theo.
Thì lực lượng công an sẽ tiếp tục tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Các ban ngành đoàn thể, các chức sắc trong tôn giáo.
Tiếp tục vận động số bà con còn đang bị ảnh hưởng.
Để không tin, không nghe theo những luận điệu tuyên truyền của tổ chức này.
Nhằm giúp cho bà con có một đời sống tâm linh thuần túy tôn giáo và đúng quy định của pháp luật.
Cuộc sống bình yên.
Đang dần trở lại với những người dân vùng cao xã Phú Đô.
Những mô hình kinh tế mới được gây dựng từ nguồn hỗ trợ ban đầu của nhà nước bắt đầu phát huy hiệu quả.
Màu xanh của cây chè đã lan tỏa trên khắp các nương rẫy, báo hiệu một mùa bội thu.
Thưa quý vị, không như những gì mà các đối tượng cốt cán của tà đạo ân điển cứu rỗi đã rêu rao.
Thực tế, những ngày đi theo tà đạo này.
Đã khiến cho cuộc sống của đồng bào người Mông ở xã Phú Đô, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên trở nên tăm tối.
Nhưng nhờ sự tuyên truyền, vận động và giúp đỡ của lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Họ đã thức tỉnh khỏi cơn mê lạc, tìm lại được cuộc sống bình yên vốn có.
Đảng ta đã khẳng định dân tộc ta sẽ luôn là một khối đoàn kết thống nhất mà không một âm mưu đen tối nào có thể làm lung lạc được.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Quý vị có thể theo dõi trực tuyến trên ứng dụng INTV Go.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.